Trương phòng chống dịch cúm gia cầm. Cùng tìm hiểu về phong trào đọc sách cũ.
Thưa quý vị, Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng mới có công văn gửi Sở Thông tin Truyền thông, Công an, Sở Giao thông Vận tải.
Về việc đề nghị ngăn chặn hoạt động của Grab, Uber trên địa bàn thành phố.
Trước tình trạng chưa cấp phép nhưng hình thức vận tải hành khách bằng ô tô.
Dùng ứng dụng phần mềm Grab Uber trên điện thoại di động vẫn diễn ra lén lút trên địa bàn.
Ban An toàn giao thông thành phố Đà Nẵng đề nghị Sở Thông tin Truyền thông.
Chỉ đạo các nhà cung cấp dịch vụ internet và các nhà mạng 3G trên địa bàn.
Thực hiện việc ngăn chặn mọi kênh truy cập vào phần mềm ứng dụng GrabCar, Uber.
Đề nghị công an thành phố điều tra làm rõ hình thức hoạt động trái phép của GrabCar và Uber trên địa bàn.
Xử lý đối với các tổ chức cá nhân hoạt động kinh doanh vận tải trái phép.
Đề nghị Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo lực lượng thanh tra giao thông.
Tăng cường công tác phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự.
Kiểm tra xử phạt đối với các hành vi sử dụng ô tô, hoạt động kinh doanh vận tải hành khách trái phép.
Theo quy định pháp luật.
Từ đầu năm đến nay, dịch cúm gia cầm Ah5N1 bùng phát ở 8 hộ chăn nuôi của ba xã thuộc huyện Vụ Bản.
Và Trực Ninh, tỉnh Nam Định, với tổng số ca gia cầm phải tiêu hủy trên 9.000 con.
Ngay sau khi phát hiện dịch cúm gia cầm, tỉnh Nam Định đã tăng cường công tác khoanh vùng dịch và phòng chống.
Cúm lây truyền từ gia cầm sang người. Đến thời điểm hiện nay, toàn tỉnh Nam Định có 5 ổ dịch cúm gia cầm AH5N1.
Tại các hộ chăn nuôi ở xã Trực Thuận, huyện Trực Ninh đang thuộc diện theo dõi vì chưa qua 21 ngày.
Để chủ động phòng chống dịch, ngành y tế Nam Định yêu cầu các bệnh viện trên địa bàn chuẩn bị sẵn.
Sàng nhân lực, vật tư, phương tiện để ứng phó kịp thời với mọi tình huống xảy ra. Đến nay, Nam Định.
Chưa phát hiện trường hợp nào bị nhiễm cúm liên quan đến gia cầm, Sở Y tế Nam Định đang khuyến cáo.
Người dân tuyệt đối không ăn da cầm, các sản phẩm da cầm ốm, chết và không rõ nguồn gốc.
Thực hiện nguyên tắc ăn chín uống sôi, rửa tay bằng xà phòng trước khi ăn. Cùng với đó.
Không giết mổ, vận chuyển, mua bán da cầm và các sản phẩm da cầm không rõ nguồn gốc.
Trước tình hình dịch cúm trên gia cầm vật nuôi đang diễn biến phức tạp, các cấp chính quyền.
Trong tỉnh Bình Định đã quyết liệt triển khai các biện pháp để phòng chống dịch bệnh bùng phát.
Theo Chi cục Chăn nuôi thú y thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Bình Định.
Trên địa bàn toàn tỉnh Bình Định, tình hình dịch cúm gia cầm đang được khống chế tốt.
Nhưng khả năng tái phát dịch rất cao. Trước nguy cơ bùng phát dịch cúm gia cầm.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh đã có chỉ thị số 03 yêu cầu ngành nông nghiệp tỉnh phối hợp với các ngành.
Chức năng trên địa bàn tỉnh tăng cường theo dõi, kiểm tra, giám sát, đẩy mạnh công tác tiêm phòng.
Dịch cúm gia cầm, phát hiện kịp thời và có biện pháp bao vây khống chế, dập tắt không để dịch.
Lây lan. Xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân mua bán vận chuyển gia cầm nhiễm bệnh, gia cầm không.
Rõ nguồn gốc, không tuân thủ các quy định về phòng chống dịch cúm gia cầm. Ủy ban nhân dân thị xã cũng đã ban hành văn bản chỉ đạo là tập trung cho công tác phòng chống dịch bệnh động vật, trong đó là cúm gia cầm. Hiện nay thì đang là tăng cường cái việc thống kê đàn gia cầm và tiêm.
Phòng bổ sung khép kín trên đàn gia cầm, bảo đảm là cái đàn gia cầm nuôi mới. Hiện các cơ quan chức năng tăng cường công tác tuyên truyền, hướng dẫn người chăn nuôi tích cực thực.
Hiện các biện pháp chăn nuôi an toàn sinh học, vệ sinh tiêu độc sát trùng chuồng trại, khuyến cáo.
Người chăn nuôi mua con giống gia cầm phải bảo đảm có nguồn gốc và hợp tác với các cơ quan thú y trong.
Công tác phòng chống dịch bệnh, tổ chức tuyên truyền giáo dục ý thức của người chăn nuôi, ngăn.
Chặn các hành vi vứt bừa bãi gia cầm chết làm dịch bệnh lây lan, gây ô nhiễm môi trường. Lực lượng.
Thú y ra quân tháng cao điểm tiêu độc khử trùng chuồng trại, cơ sở chăn nuôi, các chợ đầu mối.
Các ổ dịch cũ tại các địa phương trong tỉnh. Dọn chuồng trại sạch sẽ, rồi một tuần là tiêm thuốc, phun thuốc sát trùng, rồi đều uống thuốc đồ bổ sung cho đàn gà cho khỏi bị bệnh. Hiện nay, lực lượng thú y đang đẩy mạnh công tác.
Tiêm phòng vaccine cúm gia cầm trên địa bàn tỉnh, phấn đấu đạt 100% đàn gia cầm được tiêm.
Phòng. Để bảo đảm công tác tiêm phòng mang lại hiệu quả.
Ủy ban nhân dân tỉnh đã hỗ trợ khẩn cấp gần 5 tỷ đồng cho ngành nông nghiệp tỉnh mua 10 triệu liều.
Vaccine cúm gia cầm và hỗ trợ 100% tiền công tiêm phòng cho người chăn nuôi.
Hiện giá hồ tiêu tại tỉnh này đang bị rớt giá mạnh. Ghi nhận của phóng viên truyền hình.
Nhân dân tại Bình Phước, một trong 6 tỉnh trọng điểm về quy hoạch hồ tiêu.
Tại Bình Phước thời điểm này năm ngoái, giá thu mua hồ tiêu luôn cao hơn 160.000 đồng một kg. Tuy nhiên.
Năm nay, giá hồ tiêu được các chủ đại lý thu mua với giá dao động từ 110.000 đến 120.000 đồng.
Một kg, tùy theo sản phẩm hồ tiêu chăm sóc theo tiêu chuẩn sạch.
Cái vườn tiêu của mình thì đa số mình trồng tới ba loại tiêu: Ấn Độ, Trung, Vĩnh Ninh. Nhưng mà cái.
Vĩnh Ninh thì năm đầu tiên như năm nay mình thu bói là nó nằm vào 3 ký.
Từ 2,5 kg tới 3 kg trên một nặng. Nhưng mà giá cả thì năm nay thì so với mọi năm thì hơi rớt hơn.
Năm nay thì hiện tại bây giờ đấu giá còn có 120.
Gia đình tôi là có 1.800 trụ tiêu, tương đương với lại 1 hecta 2. Thế thì năm ngoái là với năng.
Suất bình quân của chúng tôi ước tính là vào khoảng 5 tấn trên một đơn vị diện tích đó. Và năm nay thì cũng.
Đang thu và cũng khả năng sẽ được đạt được cái năng suất và sản lượng như năm ngoái. Tuy nhiên.
Năm nay cái giá cả so với năm ngoái là lúc bình thường là tôi bán là 180 ngàn, năm nay là với.
Giá hiện nay là chỉ 120.000 thôi. So sánh giữa cái lợi nhuận năm ngoái và năm nay thì tôi mất đi.
Vào khoảng 300 triệu. Theo thông tin từ Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, trong 2 tháng.
Đầu năm 2017, khối lượng tiêu xuất khẩu của cả nước ước đạt 16.000 tấn, với kim ngạch 112 triệu.
đô la Mỹ, giảm 19,8% về khối lượng và giảm 36,3% về giá trị so với cùng kỳ năm 2016.
Các doanh nghiệp kinh doanh xuất khẩu hồ tiêu cho rằng sở dĩ việc xuất khẩu hồ tiêu giảm mạnh.
Là do ảnh hưởng của yếu tố cung cầu trên thị trường thế giới. Nguồn cung tiêu đang có xu hướng tăng.
Cao hơn so với nhu cầu. Tại Việt Nam trong vài năm gần đây, giá hồ tiêu liên tục tăng cao đã khiến.
Nhiều người dân đổ xô vào trồng loại cây này khiến sản lượng tăng mạnh, mà Bình Phước là một.
Ví dụ điển hình. Theo quy hoạch đến năm 2020, Bình Phước sẽ có 10.000 hecta hồ tiêu. Tuy nhiên.
Theo số liệu thống kê của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Bình Phước, hiện nay diện tích.
Hồ tiêu của tỉnh này đã lên tới con số gần 14.000 hectare.
Cuốn sách cũ có giá trị còn lưu giữ nhiều dấu ấn đáng quý. Vì vậy, sưu tầm sách cũ từ lâu cũng đã.
Trở thành một nét rất riêng trong văn hóa đọc của người Việt. Với nhiều người, niềm đam mê với.
Sách cũ luôn là một hành trình mới mẻ từng ngày. Ngày hội sách cũ đang diễn ra tại thành phố Hồ.
Chí Minh thu hút rất nhiều người yêu thích đọc sách, đam mê sách cũ tìm đến để đọc, để tìm cho.
Mình những cuốn sách ưa thích. Ông Lâm Chỉ là một trong rất nhiều người lớn tuổi có mặt tại ngày hội.
Sách cũ này, ông cho biết bất cứ nơi nào bán hay trưng bày sách cũ, ông đều tìm đến, bởi với ông và.
Nhiều người thuộc thế hệ ông, đọc sách là một thói quen gắn bó mật thiết trong đời sống và sách cũ.
Có những giá trị đặc biệt không thể thay thế. Sách thì tôi mê lắm, thứ là ngày nào tôi cũng đọc 1 tiếng, 2 tiếng vậy. Cái điều đó là thời chúng tôi á, thì là đó là rất là quý, thì đó là cái điều quan trọng nhất mà bây giờ tôi cũng mong muốn là cái xã hội bây giờ nó phải làm như thế này. Mặc dù đối tượng chính của sách cũ là người lớn tuổi.
Nhưng không vì thế mà không gian sách cũ thiếu vắng bóng dáng người trẻ. Nhiều bạn trẻ.
Sinh viên, học sinh tìm đến với sách cũ không chỉ vì sách giá rẻ, có thể tìm thấy nguồn tư liệu.
Quý cho việc học mà.
Còn được khơi nguồn niềm đam mê sưu tầm sách cũ để đến với những chân trời kiến thức mới lạ.
Em nghĩ là tới đây sẽ tìm được những cái cuốn sách giống như là mình chưa có.
Ở trong nhà sách nó đã hết và mình có thể là tìm lại được một cái giá nó ưu đãi hơn.
Hiện nay thì nhiều bạn đọc trên ebook thì đa phần là trên ebook.
Còn em thích học đọc bằng sách hơn, đa phần sách cũ thì rất là nhiều cái lạ chị.
Ngày hội sách cũ Thành phố Hồ Chí Minh năm nay thu hút rất nhiều đơn vị trên cả nước tham gia.
Với hơn 15 đầu sách thuộc rất nhiều các thể loại khác nhau như văn học, lịch sử.
Địa lý, khoa học, nghệ thuật. Không chỉ là nơi trao đổi, mua bán sách.
Mà ngày hội còn là dịp để tôn vinh những giá trị văn hóa tốt đẹp.
mãi trường tồn qua những trang sách xưa cũ quý hiếm.
Nói chung đọc sách thì cái cũ hay mới tất nhiên đều có những cái ý nghĩa rất là tốt đẹp.
Đối với cái người trẻ. Nhưng mà khi đến với sách cũ thì cái sách cũ á.
Có một cái.
Tôi không biết nói sao nhưng mà đại khái có những người đến tìm giấy sách cũ.
Thì giống như họ tìm lại một cái gì đã trải qua nhưng mà đã đánh dấu một cái thời gian.
Cô đọng lại mà để họ tìm lại những dòng chữ ngày xưa.
Giữa dòng chảy tất bật của cuộc sống hiện đại, của thời đại công nghệ thông tin phủ sóng hầu.
Như khắp các lĩnh vực và sinh hoạt đời sống xã hội, trong đó có cả việc đọc sách.
Những cuốn sách cũ vẫn tồn tại là một cách bình thản để lưu giữ nhiều ký ức.
Kỷ niệm đẹp cho người.
Yêu sách để góp phần cho văn hóa đọc truyền thống vẫn tiếp tục được lưu truyền.
Hướng tới kỷ niệm Ngày Quốc tế Phụ nữ và chào mừng Đại hội đại biểu Phụ nữ toàn quốc lần thứ 12.
Chúng tôi mời quý vị và các bạn cùng gặp gỡ với những nhà khoa học nữ đam mê nghiên cứu.
Mở ra những trang mới cho nền khoa học Việt Nam.
Các chị là những tấm gương sáng về sự kiên trì, sáng tạo, vượt khó trong cuộc sống.
Để theo đuổi đam mê nghiên cứu khoa học.
Là một phụ nữ yêu khoa học.
Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Thu Nga dành hàng chục năm để tìm tòi.
Nghiên cứu về các hạt nano tinh thể bán dẫn, một trong rất nhiều công trình nghiên cứu khoa học nano.
Mặc dù có khoảng thời gian nản trí khi không tìm thấy hướng đi.
Hay có những khó khăn khi vừa làm khoa học vừa thực hiện trách nhiệm của người phụ nữ trong gia đình.
Nhưng bằng tình yêu, niềm đam mê, Phó giáo sư tiến sĩ Phạm Thu Nga đã vượt lên tất cả.
Và mở ra những trang mới cho nền khoa học Việt Nam.
Tôi thấy là những cái việc mà liên quan đến cái việc nghiên cứu của chúng tôi.
Tưởng ngoài đường thì tưởng là không có tác dụng gì, nhưng thực ra là nó có.
Mình lấy cái niềm tin cho làm phục vụ, làm giúp đỡ cho người khác một cách tốt đẹp.
Để mà thấy rằng cuộc đời mình có ích cho người khác để mà làm việc.
Cùng với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Thu Nga, tập thể nữ khoa học của Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam.
Đều có chung tình yêu khoa học.
Các chị ngày đêm nghiên cứu cho ra đời các sản phẩm khoa học thông minh, đáp ứng nhu cầu xã hội.
Đến nay, các chị đã làm chủ nhiệm và thực hiện thành công 12 đề tài cấp nhà nước.
Bảy đề tài cấp bộ, 8 đề tài cấp viện và 6 đề tài cấp quốc gia Norfolk.
Để mà làm được cái nghề khoa học thì tôi nghĩ là cái cần thiết nhất chính là cái lòng yêu nghề.
Cái đấy là giúp cho chị em vượt qua tất cả những khó khăn.
Với tâm niệm cần phải lan tỏa tình yêu khoa học đến với những thế hệ nối tiếp.
Các chị đã tận tâm chỉ dạy cho những đồng nghiệp trẻ để viết tiếp sự phát triển của nền khoa học Việt Nam.
Khi mà làm việc với các cô thì bản thân là tôi cũng được là.
Cũng được là như vậy là học hỏi được nhiều thứ.
Thế là về cả về kiến thức chuyên môn.
Đồng thời cả về một số những cái đức tính mà trong cái việc nghiên cứu khoa học cần.
Những cái tính như là kiên trì này, nhẫn nại này, và như vậy là.
Vậy là và thứ hai nữa là phải có cái lòng đam mê.
Có được những cái kết quả để có thể ứng dụng là cả một quá trình nghiên cứu rất là dày công.
Thế và bền bỉ nghiên cứu mấy chục năm là nó là một cái phẩm chất.
Người ta có thể làm rất nhiều việc khác nhau trong cuộc đời.
Nhưng mà chăm chú làm một cái công việc để nó đi đến cùng là một phẩm chất mà không phải ai cũng có được.
Thì tôi đánh giá rất là cao phẩm chất này.
Ngày nay, những nữ khoa học vẫn miệt mài bên những thí nghiệm, vừa nghiên cứu, vừa làm tốt vai trò của người mẹ, người vợ trong gia đình.
Các chị là những tấm gương sáng về sự kiên trì, sáng tạo, vượt khó trong cuộc sống để theo đuổi đam mê nghiên cứu khoa học.
Trong phần tin quốc tế, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence lý giải việc sử dụng email cá nhân vào việc công.
Đức và Thổ Nhĩ Kỳ tìm phương án hạ nhiệt căng thẳng.
Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence khẳng định không làm gì sai trái khi sử dụng email cá nhân vào việc công khi ông còn giữ chức thống đốc bang Indiana.
Đồng thời, ông cho rằng không thể so sánh việc sử dụng email cá nhân vào việc công với vụ bê bối thư điện tử cá nhân của bà Hillary Clinton.
Trong thời gian bà là Ngoại trưởng Mỹ.
Phát biểu trong chuyến thăm bang Wisconsin, Phó Tổng thống Mỹ Mike Pence cho biết ông luôn tuân thủ luật pháp khi còn giữ chức thống đốc bang Indiana.
Và đã chuyển giao đầy đủ thư điện tử cá nhân vào kho lưu trữ của chính quyền bang.
Việc sử dụng hòm thư điện tử cá nhân của tôi tuân thủ đầy đủ luật lệ của bang Indiana.
Điều này không thể so sánh với việc bà Clinton sử dụng hòm thư điện tử cá nhân làm sai lệch những thông tin mật.
Và xóa sổ các hòm thư.

Theo tiết lộ của truyền thông Mỹ, tài khoản thư điện tử của ông Mike Pence đã bị tin tặc tấn công vào hồi tháng 6 năm ngoái.
Ngoài ra, kẻ tấn công còn gửi thư tống tiền cho ông.
Luật pháp bang Indiana không cấm các quan chức công quyền sử dụng thư điện tử cá nhân.
Tuy nhiên, tất cả các hoạt động liên quan tới giải quyết các việc công của bang đều phải lưu lại và sẵn sàng công khai khi người dân muốn tiếp cận thông tin.
Hôm qua, truyền thông Iran đưa tin nước này đã thử thành công hệ thống phòng không S-300 do Nga sản xuất trong cuộc tập trận quy mô lớn có sự tham gia của 17.000 binh sĩ.
Các đơn vị thuộc quân đội và lực lượng vũ trang cách mạng Iran đã tổ chức cuộc tập trận quy mô lớn và lần đầu tiên tiến hành thử hệ thống tên lửa đất đối không S-300 do Nga cung cấp.
Hơn 17.000 binh sĩ Iran đã tham gia cuộc tập trận lần này, được tổ chức dọc Vịnh Ba Tư.
Và Vịnh Oman, theo người đứng đầu lực lượng vũ trang cách mạng Iran.
Hệ thống tên lửa S-300 sẽ được sử dụng thường xuyên trong hệ thống phòng thủ và tập trận của quân đội nước này.
Nga đã cung cấp hệ thống S-300 cho Iran vào năm 2016, gần 10 năm sau thỏa thuận ban đầu giữa hai nước được ký kết.
Việc cung cấp này đã bị ngưng lại do lệnh trừng phạt quốc tế liên quan đến chương trình hạt nhân của Iran.
Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu và người đồng cấp Đức Sigmar Gabriel sẽ có cuộc gặp vào ngày.
8 tháng 3 tới nhằm thảo luận về mối quan hệ giữa hai nước trong thời gian gần đây.
Đây được cho là động thái nhằm xoa dịu những leo thang căng thẳng giữa Ankara và Berlin.
Sau khi thành phố Frechen ở Đức ngày hôm qua quyết định hủy một cuộc meeting lớn do cộng đồng người Đức gốc Thổ Nhĩ Kỳ tổ chức.
Hãng thông tấn nhà nước Thổ Nhĩ Kỳ Anadolu đưa tin, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu và Ngoại trưởng Đức Sigmar Gabriel.
Sẽ gặp nhau vào ngày 8 tháng 3 tới để thảo luận về tình hình căng thẳng trong quan hệ hai nước trong thời gian qua.
Cuộc gặp có thể sẽ diễn ra ở Đức.
Trước đó, thành phố Frechen ở Đức quyết định hủy một cuộc meeting lớn do cộng đồng người Đức gốc Thổ Nhĩ Kỳ tổ chức.
Với lý do bên thuê địa điểm không đồng ý tổ chức một sự kiện chính trị.
Ankara cho rằng động thái này nhằm cản trở các bộ trưởng của Thổ Nhĩ Kỳ phát biểu tại cuộc meeting của cộng đồng người gốc Thổ ủng hộ Tổng thống Erdogan.
Tuy nhiên, Bộ Ngoại giao Đức khẳng định không nên gắn kết những động thái này với việc Đức tìm cách trả đũa.
Và sẽ tìm cách duy trì đối thoại mở với Thổ Nhĩ Kỳ.
Liên Hợp Quốc kêu gọi khẩn cấp các bên tham chiến ở Nam Sudan tạo điều kiện thuận lợi để các tổ chức nhân đạo và viện trợ quốc tế tiếp cận.
Cứu trợ hàng triệu người dân đang có nguy cơ chết đói tại quốc gia Đông Phi này.
Phát biểu trong một cuộc họp báo tại thủ đô Juba của Nam Sudan, đại diện đặc biệt của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan.
Ông David Sanders cho biết các cơ quan nhân đạo quốc tế và Liên Hợp Quốc đang gặp khó khăn trong việc tiếp cận với những người dân đang thiếu lương thực.
Thực phẩm nghiêm trọng trên phạm vi cả nước.
Vì vậy, các nhà lãnh đạo chính trị của Nam Sudan cần hỗ trợ và chấm dứt các hành động thù địch để giảm thiểu những đau khổ cho người dân.
Theo ước tính của Cao ủy Liên Hợp Quốc về người tị nạn, hiện có gần 2 đến 3 triệu người dân ở nước này buộc phải rời bỏ nhà cửa để chạy sang các nước láng giềng.
Chủ yếu là Uganda và Sudan để lánh nạn.
Thưa quý vị, tại Trung Quốc, trong khi nhiều chủ doanh nghiệp kinh doanh trong lĩnh vực thực phẩm đang phải loay hoay tìm nhân công lao động giá rẻ.
Đặc biệt là sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, thì một chủ nhà hàng tại thành phố Thượng Hải đã quyết định thuê nhân viên bồi bàn là những chú robot.
Điểm độc đáo này đã thu hút rất nhiều thực khách đến với nhà hàng để thưởng thức các món ăn do các chú robot phục vụ.
Nhà hàng nổi tiếng tại khu vực trung tâm thành phố Thượng Hải quyết định thuê hai loại robot làm nhân viên phục vụ bàn.
Một là những chú robot đi theo lộ trình đã định sẵn, hai là những chú robot có thể di chuyển tự do trong nhà hàng.
Công việc chính của những chú robot này là nhận đơn đặt hàng và phục vụ đồ ăn.
Thật là một trải nghiệm thú vị. 这倒 是 第一次 有 机器人 能 够 送菜，到 以 后 希望能 够 进入 我 们 的 自己家里 面， 能 够 给我 们炒菜。 Đây là lần đầu tiên tôi chứng kiến những chú robot phục vụ đồ ăn. Tôi muốn chúng có thể đến nhà chúng tôi, nấu ăn hoặc rửa bát cho chúng tôi.
Chủ cửa hàng cho biết việc thuê những chú robot này là một khoản đầu tư khá hợp lý.
Khi mỗi con robot chỉ mất 200 nhân dân tệ, tương đương với khoảng 650.000 Việt Nam đồng tiền điện mỗi năm.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.